Ngày 10 tháng 11 tại thành phố Tam Kỳ, chương trình Hành trình cuộc sống đã trao tặng 350 chiếc xe đạp, 5 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ miễn phí, mỗi hợp đồng mệnh giá 20 triệu đồng cho 355 học sinh có hoàn cảnh khó khăn với tổng giá trị là 750 triệu đồng.
Chuỗi chương trình Hành trình cuộc sống, Hành trình xanh mỗi năm đã có nhiều hoạt động hướng về cộng đồng và có nhiều phần quà thiết thực khác trao tặng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.